Chỉ học hết lớp 12, nhưng ông Lê Hữu Bá ở xã Tân Hòa, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang lại tìm tòi sáng chế điện gió để tạo ra nguồn năng lượng xanh, giúp cho ông giải tỏa cơn khát điện, phục vụ sinh hoạt và sản xuất nông nghiệp của hộ gia đình. Sử dụng các thiết bị gia đình hay tưới nước cho cả khu vườn rộng 3.000 mét, ông Lê Hữu Bá cũng không tốn bất cứ chi phí nào cho tiền điện hàng.
Sản lượng điện có thể đáp ứng nhu cầu sinh hoạt cho hộ gia đình từ 3 đến 4 người. Tuy nhiên, tùy theo điều kiện tự nhiên của từng khu vực và mức độ sử dụng các thiết bị mà mỗi gia đình có thể lắp đặt các tua bin theo công suất khác nhau cho phù hợp. Với chi phí mỗi hệ thống như thế này khoảng 25 triệu đồng.
Đây là giải pháp không chỉ thân thiện với môi trường mà còn hỗ trợ người dân ở những nơi khó khăn về đường dây điện an toàn, tiết kiệm chi phí.